hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hoạt động của hội này đã xuất hiện tại địa phương từ năm 2015, sau đó phát triển ra nhiều địa phương khác. Đến nay, hoạt động của hội này xuất hiện ở 15 huyện thị thành phố trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa. Trong đó, điểm hoạt động đông nhất là thành phố Thanh Hóa với 21 người tham gia, còn lại ở những điểm khác có từ 8 đến 10 người, thậm chí là 1 đến 2 người. Công an tỉnh Thanh Hóa đã mời 5 người đến để làm việc và lập biên bản về hành vi nhiều lần hoạt động tuyên.
Truyền tôn giáo trái phép. Vào ngày hôm nay, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang tiến hành điều tra vụ một phụ nữ lái đò mất tích.
Chiếc đò trôi trên sông Tiền có nhiều nghi vấn.
Vào tối ngày 28 tháng 4, một số ngư dân thuộc khu phố Tân Bình, phường Tân Long, thành phố Mỹ Tho.
Phát hiện chiếc đò máy của chị Phạm Thị Lệ Khanh, 48 tuổi, không người lái trôi trên sông.
Trong buồng lái và phía sau của chiếc đò có nhiều vết máu và con dao nên đã trình báo cho cơ quan công an.
Khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng phát hiện trong buồng lái của chiếc đò có nhiều nghi vấn.
Riêng chị Khanh đã mất tích từ tối ngày 29 tháng 4.
Người dân của chị Khanh cho biết hiện chị đang sống một mình.
Do không có nhà cửa nên lúc nào trên người chị cũng mang rất nhiều nữ trang có giá trị.
Vào đêm ngày 28 tháng 4, Công an quận 2 thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ.
Đã khám nghiệm hiện trường, truy xét phương tiện gây tai nạn chết người rồi bỏ chạy.
Nạn nhân tên là Đỗ Quốc Thống, 55 tuổi, quê Vĩnh Long.
Vào khoảng 21 giờ cùng ngày, ông Thống lái xe máy trên đường Võ Chí Công.
Khi vừa đến đầu cầu Kỳ Hà, phường Thạnh Mỹ Lợi, quận 2, xe của ông Thống xảy ra va chạm với một phương tiện khác.
Nạn nhân bị xe này cán qua dẫn đến tử vong.
Một số người đi đường cho biết phương tiện gây tai nạn là xe tải.
Sau khi xảy ra vụ việc, tài xế đã lái xe rời khỏi hiện trường.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an Nghệ An vừa phát hiện thu giữ hơn 400 kg sân chân sụn gà.
Không có nguồn gốc xuất xứ trên đường đưa đi tiêu thụ.
Vào chiều ngày 28 tháng 4, đội 4, các lực lượng chức năng kiểm tra xe khách biển số Lào.
Đang lưu thông trên quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận xã Hưng Tân, huyện Hưng Nguyên, Nghệ An.
Phát hiện trong cốp xe có 14 thùng xốp, 415 kg chân gà và sụn gà.
Chủ xe là anh Lê Hồng Toàn, chú huyện.
Diễn Châu cho biết vận chuyển thuê số thực phẩm trên từ các tỉnh phía Nam ra Hà Nội giao cho khách.
Thông tin tiếp theo liên quan đến du lịch.
Thông tin chính thức do Tổng cục Thống kê công bố vào ngày hôm nay cho thấy.
Tháng đầu năm của năm 2018, khách quốc tế đến nước ta ước đạt hơn 5,54 triệu lượt người.
Tăng 29,5% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong đó khách đến bằng đường hàng không tăng 26.
Đến bằng đường bộ tăng 58,9%, đến bằng đường biển giảm 12.
Trong 4 tháng đầu năm của năm 2018, khách đến từ châu Á tăng 36.
Khách đến từ châu Âu tăng 12,9% so với cùng kỳ năm trước.
Doanh thu dịch vụ lưu trú ăn uống trong 4 tháng ước tính đạt 172.000 tỷ đồng.
Tăng 9,4% so với cùng kỳ năm.
2017.
Và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt.